Còn tại tỉnh Bình Định vào sáng ngày hôm nay, một xe bồn mất phanh lao xuống bãi biển đã khiến 3 người thương vong.
Vào khoảng 7 giờ 30 phút cùng ngày, xe bồn của công ty Kiểu Việt do tài xế Võ Như Huỳnh, trú tại huyện Hoài Ân điều khiển.
Khi tới đoạn dốc gần khu vực Lăng Ông thì bất ngờ bị hỏng phanh lao thẳng xuống bãi biển.
Vụ tai nạn đã khiến tài xế Võ Như Huỳnh tử vong tại chỗ.
Hai người đi cùng trên xe là Nguyễn Đức Trí và Nguyễn Nhật Nam bị thương.
Lực lượng chức năng đang tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.